Trong nước, mở rộng các quan hệ trong hợp tác đào tạo, chuyển giao công nghệ, kỹ thuật y học hiện đại, góp phần nâng cao trình độ cho đội ngũ cán bộ y tế. Một lần nữa cảm ơn Thiếu tướng Phạm Thị Lan Anh đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Sau đây là một số chính sách đáng chú ý, mời quý vị cùng theo dõi. Bộ Thông tin và Truyền thông đã ban hành chỉ thị số 02 về tổ chức đón Tết Nguyên đán Quý Mão. Ngoài yêu cầu thực hiện nghiêm túc chỉ thị nghị quyết của Ban Bí thư Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về các biện pháp bảo đảm đón Tết Nguyên đán Quý Mão, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông yêu cầu người đứng đầu các cơ quan đơn vị doanh nghiệp thuộc Bộ, Sở Thông tin và Truyền thông các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các cơ quan báo chí, nhà xuất bản, doanh nghiệp ngành thông tin và truyền thông tập trung thực hiện đồng bộ hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp cụ thể để đảm bảo an toàn đón Tết Quý Mão 2023. Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã chủ động sẵn sàng phương án đảm bảo phục vụ sản lượng vận chuyển tăng cao dịp Tết Nguyên đán. Theo đó, từ ngày 17 đến ngày 28 tháng 1, đơn vị đã tăng cường an ninh cấp độ 1 theo chỉ đạo của Cục Hàng không Việt Nam, bố trí tăng cường nhân lực tại các vị trí theo quy định, tăng cường tần suất kiểm tra trực quan ngẫu nhiên đối với hành khách, hành lý xách tay đã qua cộng từ mà không có dấu hiệu nghi vấn. Bên cạnh đó, lực lượng kiểm soát an ninh hàng không bảo vệ tổ chức bổ sung 20% quân số, mở hết tối đa quầy thủ tục, chuẩn bị cơ số quầy dự phòng cho các hãng hàng không sử dụng khi tăng chuyến bay, mở tối đa các máy soi chiếu an ninh, ứng dụng công nghệ thông tin để tính toán các khung giờ cao điểm của từng khu vực, qua đó điều tiết nhân sự, thiết bị phù hợp. Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch tổ chức giới thiệu sách giáo khoa lớp 8 và lớp 11 đến các trường trên toàn thành phố. Theo đó, hình thức giới thiệu là các bản điện tử sách giáo khoa theo danh mục đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo phê duyệt, được giới thiệu công khai trên trang thông tin điện tử http://gctrunghoc.hcm.edu.vn. Sở Giáo dục và Đào tạo yêu cầu Phòng Giáo dục Trung học, Trung tâm Thông tin và Chương trình Giáo dục phối hợp với các nhà xuất bản tổ chức giới thiệu sách giáo khoa trên hệ thống LMS, thời gian từ ngày